Kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ khánh thành cầu Thạch Bích bắc qua sông Trà Khúc.
Là dự án giao thông trọng điểm của tỉnh Quảng Ngãi.
Cầu Thạch Bích có tổng vốn đầu tư gần 650 tỷ đồng.
khởi công xây dựng từ tháng chín năm hai nghìn mười chín
Cầu dài gần 2.500 m, kết cấu bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực vĩnh cửu.
Việc đưa cầu Thạch Bích vào khai thác không chỉ giảm tài mật độ giao thông qua cầu Trà Khúc 1 và Trà Khúc 2.
Mà còn thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Quảng Ngãi.